Chính quyền địa phương đã kịp thời đến kiểm tra hiện trường sạt lở, đặt biển cảnh báo và khuyến cáo người dân không lưu thông qua đoạn đường này.
Và phối hợp cùng ngành chức năng tiến hành khắc phục, đảm bảo giao thông thông suốt và an toàn cho người dân.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 h.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.